Theo thông tin từ Tiểu ban điều trị Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19, đến 18 h ngày 26 tháng 6.
Ghi nhận thêm một ca dương tính, được cách ly ngay sau khi nhập cảnh, không có nguy cơ lây ra cộng đồng.
Có thêm một bệnh nhân được công bố khỏi bệnh tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương.
Trong 353 ca mắc, đã có số ca điều trị khỏi là 330 ca, số ca còn đang điều trị là 23 ca.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 6.889 người.
Trong đó, cách ly tập trung tại bệnh viện 117 người, cách ly tập trung tại cơ sở khác 6.062 người, cách ly tại nhà và nơi lưu trú 710 người.